Hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN lần thứ 42 từ ngày 9 đến ngày 11 tháng 5 của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã kết thúc tốt đẹp. Phát huy tinh thần chủ động, tích cực, trách nhiệm, linh hoạt và sáng tạo, đoàn Việt Nam do Thủ tướng Phạm Minh Chính dẫn đầu đã tham gia đóng góp nhiều ý kiến quan trọng tại các hội nghị nhằm thúc đẩy hợp tác ASEAN, góp phần vào thành công chung của các hội nghị. Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 42 là bước phát triển quan trọng của các nước khu vực trong việc thực hiện các cố gắng, nỗ lực phối hợp, hợp tác, hành động xây dựng cộng đồng ASEAN.
Cùng nhìn lại những kết quả nổi bật của hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 42 vừa qua, cũng như những cơ hội và thách thức của cộng đồng ASEAN nói chung và Việt Nam nói riêng trong bối cảnh thế giới biến động phức tạp.
Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 42 diễn ra trong bối cảnh kinh tế thế giới có nhiều dấu hiệu phục hồi, song chưa toàn diện.
Cạnh tranh chiến lược nước lớn gia tăng cùng nhiều biến động phức tạp khó lường.
Bởi vậy, đoàn kết và nỗ lực chung của tất cả các thành viên gia đình ASEAN là điều kiện tiên quyết để ASEAN phát huy mạnh mẽ vai trò dẫn dắt hòa bình và tăng trưởng khu vực.
Hội nghị cấp cao ASEAN 42 vừa rồi thì diễn ra trong một bối cảnh chúng ta biết là có một cái lợi thế, cái thuận lợi, đấy là kinh tế thế giới có sự phục hồi mà chúng ta có thể nhìn thấy được.
Tuy nhiên, bên cạnh đó chúng ta cũng thấy có những cái thách thức lớn.
Thứ nhất đấy là cái sự tiếp tục của cạnh tranh ảnh hưởng rất lớn, đặc biệt là cạnh tranh Mỹ Trung.
Mà trong đó thì Đông Nam Á nói chung và ASEAN nói riêng cũng như các quốc gia là trở thành một trong những cái trung tâm của cái cuộc cạnh tranh này.
Do vậy, ASEAN và các nước thành viên là ở trong cái tình trạng là bị lôi kéo, tập hợp lực lượng.
Cho nên người ta đặt ra cái vấn đề khó khăn cho ASEAN đấy là cái duy trì cái vai trò trung tâm cũng như là cái đoàn kết giữa các quốc gia trong thực hiện các cái cam kết của ASEAN.
Tương lai. Cái thứ hai là cái hậu quả của đại dịch Covid-19.
Cho đến nay, mặc dù chúng ta biết là đã có sự hồi phục về kinh tế cũng như cải thiện một số các cái yếu tố về xã hội.
Tuy nhiên chúng ta cũng thấy là những cái tác động của nó vẫn rất sâu sắc.
Và cái điểm thứ ba nữa là cuộc chiến giữa Nga và Ukraine cũng gây ra cái sự chia rẽ giữa các quốc gia ở khu vực nói riêng và thế giới nói chung.
Trong đấy có cái các nước thành viên ASEAN. Đấy là những cái.
Thức lớn đặt ra cho ASEAN. Trong bối cảnh đó, chủ nhà Indonesia đã chọn chủ đề của năm 2023 là một ASEAN tầm vóc, tâm điểm của tăng trưởng.
Sau 3 ngày làm việc khẩn trương từ mùng 9 đến 11 tháng 5 với 8 phiên họp thượng đỉnh và nhiều cuộc gặp song phương.
Hội nghị đã kết thúc thành công với nhiều văn kiện được thông qua, trải rộng trên cả ba trụ cột.
Chính trị, an ninh, kinh tế, văn hóa xã hội của cộng đồng ASEAN.
Cũng như các cuộc thảo luận về những vấn đề đang nổi lên trong và ngoài khu vực. Apakah
Trong đó đáng chú ý có tuyên bố chung hướng đến tầm nhìn cộng đồng ASEAN sau 2025.
Phát triển hệ sinh thái xe điện ở khu vực.
Sáng kiến một sức khỏe ASEAN, thúc đẩy kết nối thanh toán khu vực và tăng cường giao dịch bằng đồng bản tệ.
Chủ đề thì nó thể hiện ở nhiều khía cạnh khác nhau.
Có khi đơn thuần nó chỉ là một cái khẩu hiệu.
Nhưng về cơ bản chúng ta nếu theo cái tiến trình dài của ASEAN.
Chúng ta có thể hiểu được cái ý nghĩa của nó.
Trước hết ý, là cái vai trò của ASEAN.
Nó nằm ở chỗ là chúng ta nhìn thấy cái mức tăng trưởng của ASEAN trong cái bối cảnh chung hiện nay.
Thì ASEAN được dự đoán kinh tế trong năm nay là tăng trưởng vào khoảng 4,3%.
Thì đây là một cái mức mà chúng ta có thể nói là cái mức rất là tiến bộ.
Điểm thứ hai với cái sự chủ nhà của Indonesia.
Thì năm nay Indonesia cũng đặt ra những cái ưu tiên để và phục hồi và tăng trưởng.
Cái thứ ba đó là những cái nỗ lực của ASEAN trong việc cái nâng cao.
Cái vai trò trung tâm của mình.
Đó là giữa ASEAN với các đối tác bên ngoài.
Điểm thứ tư cũng rất là quan trọng, khẳng định cho một cái tâm thế của ASEAN.
Cái tính tự chủ của ASEAN đó là việc chúng ta thấy là vừa rồi.
Chúng ta nghe được cái việc ASEAN đã đưa ra cái sáng kiến.
Dùng cái đồng nội tệ chung của khối để thanh toán nội khối.
Cái điểm này là một cái điểm rất là quan trọng.
Khẳng định cho cái việc là ASEAN cũng rất là thức thời trong những cái biến động của khu vực.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 42.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính có bài phát biểu nêu các vấn đề cốt lõi.
Quyết định bản sắc, giá trị, sức sống và uy tín của ASEAN.
Những đề xuất của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhận được sự quan tâm.
Ủng hộ và đánh giá cao của lãnh đạo các nước tham dự hội nghị.
Trong khoảng 48 tiếng tại Luabantcho, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Có gần 20 hoạt động đa phương và song phương.
Thông qua các hoạt động, Thủ tướng thể hiện nỗ lực, mong muốn của Việt Nam.
Cùng các nước xây dựng bản sắc, giá trị, sức sống và uy tín của ASEAN.
Và làm sâu sắc thêm quan hệ Việt Nam với các nước ASEAN. Hòa bình, an ninh, ổn định, tự cường và thịnh vượng là mục tiêu khát vọng chung của.

Thủ tướng Phạm Minh Chính đã nêu ra ba vấn đề cốt lõi quyết định bản sắc, giá trị, sức sống và uy tín của ASEAN, đó là giữ vững độc lập, tự.
Chủ chiến lược, vươn mình bứt phá thành tâm điểm của tăng trưởng.
Và thích ứng ngày càng tốt hơn trước những biến động bên ngoài.
Khẳng định tinh thần cốt lõi của ASEAN là lấy người dân làm trung tâm.
Mục tiêu và động lực của tiến trình xây dựng cộng đồng ASEAN.
Thủ tướng nhấn mạnh cần thu hẹp khoảng cách phát triển.
Đặc biệt là vùng sâu, vùng xa, các tiểu vùng.
Hợp tác tiểu vùng cần gắn kết với các chương trình hợp tác ASEAN trên tất cả các lĩnh vực.
Mở ra không gian rộng lớn hơn và bảo đảm cuộc sống tốt đẹp hơn cho người dân. Trong cái những năm.
Gần đây thì chúng ta thấy là Việt Nam tích cực, chủ động và có trách nhiệm, đóng góp và rất là nhiều cho ASEAN, đặc biệt là thông qua các hội nghị cấp cao, và năm nay thì cũng không nằm ngoài cái xu hướng đó. Thì đầu tiên chúng ta phải kể đến đó là một cái phát biểu có thể là mang tính định hướng, nhưng mà cũng cho thấy một cái đường hướng tới của ASEAN từ cái phát biểu của Thủ tướng Phạm Minh Chính. Đó là ba cái điểm mà Thủ tướng nêu rất là rõ.
Cái thứ nhất là ASEAN phải tự thân vận động để củng cố và khẳng định được cái giá trị chiến lược của mình.
Cái thứ hai là ASEAN cần phải đoàn kết hơn nữa và khẳng định cái vai trò trung tâm của ASEAN ở khu vực.
Và thứ ba là phải giữ được các cái nguyên tắc của ASEAN.
Cái đóng góp thứ hai của Việt Nam theo cái đánh giá của các cái chuyên gia.
Cũng như là một số nhà lãnh đạo ở Đông Nam Á đó là.
Việt Nam là một trong những quốc gia mà thực hiện các cái cam kết xây dựng cộng đồng.
Cả ba trụ cột cộng đồng.
Trong đấy là nổi bật là có cái cộng đồng kinh tế ASEAN.
Đó là cái việc tự do hóa thương mại, tự do hóa đầu tư và tự do hóa dịch vụ.
Rất là rõ.
Và những cái đóng góp của Việt Nam cùng các thành viên ASEAN khác.
Là thúc đẩy cái tiến trình xây dựng cộng đồng đi.
Đôi khi thì có thể là đúng cái lộ trình nhưng cũng có lúc là nó vượt dự kiến.
Và cái điều này tạo cái nền tảng quan trọng cho Indonesia là quốc gia rất là lớn của ASEAN.
Lấy cái trọng tâm là thúc đẩy tăng trưởng.
Trong năm nay, đấy là lần thứ hai.
Cái thứ ba là Việt Nam đã rất là chủ động trong cái việc ứng phó với những thách thức.
Cái điểm, cái đóng góp thứ tư nữa đó là cái việc mà Việt Nam đã rất chủ động và tích cực.
Có trách nhiệm trong cái việc đưa những cái nguyên tắc của luật pháp quốc tế.
Rất là quan trọng trở lại với hội nghị.
Việt Nam đã tích cực cùng các nước thành viên ASEAN đã đưa cái chủ đề Biển Đông.
Trở lại với cái hội nghị năm nay.
Sự đóng góp chủ động, tích cực và trách nhiệm của đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Do Thủ tướng Phạm Minh Chính dẫn đầu, góp phần vào thành công chung.
Của Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 42, triển khai hiệu quả đường lối đối ngoại.
Của Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 về tiếp tục đẩy mạnh và nâng cao hiệu quả.
Công tác đối ngoại và hội nhập quốc tế và chỉ thị 25 của Ban Bí thư.
Về đẩy mạnh và nâng tầm đối ngoại đa phương đến năm 2030.
Qua đó tiếp tục khẳng định vai trò, vị thế và uy tín của Việt Nam.
Trong khu vực và trên trường quốc tế.
hai nghìn hai mươi ba là năm bản lề thực hiện nghị quyết của đại hội đảng lần thứ mười ba
Trong đó không thể không nhắc đến những đóng góp trên mặt trận đối ngoại nói chung.
Và hoạt động đối ngoại đa phương nói riêng, là tổ chức có tầm quan trọng chiến lược.
Liên quan mật thiết đến lợi ích an ninh, vị thế và sự phát triển của Việt Nam.
ASEAN là bộ phận không thể tách rời trong chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Và mục Thế giới đa chiều cũng khép lại bản tin ngày hôm nay.
cảm ơn quý vị đã chú ý quan tâm theo dõi